Những tố chất đó đã giúp các chiến sĩ đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 công an thành phố Hà Nội thuyết phục giải cứu thành công một nam sinh tại quận Thanh Xuân, Hà Nội. Sự việc mới xảy ra chỉ cách đây 2 ngày.
Học lớp 9 tại một trường ở Hà Nội.
Nam sinh căng thẳng, hoảng loạn, cầm dao cố thủ trong phòng, định nhảy từ căn hộ tầng 19 xuống sảnh tự vẫn. Tình huống nguy cấp, nếu để nạn nhân kích động thì khó có thể nói trước được điều gì.
Rất nhanh chóng, tổ công tác đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 có mặt tại hiện trường, triển khai đội hình, huy động xe thang, xe cứu hộ. Ở dưới tầng thấp là đệm hơi được căng sẵn, đề phòng bất trắc.
Mưu trí, ứng biến nhanh, các chiến sĩ một mũi từ tầng 20 tụt dây khẩn cấp xuống giữa cửa sổ, ngăn không cho nam sinh nhảy xuống từ ban công. Mũi khác đồng thời phá khóa phòng, kịp thời ứng cứu.
Nhiệm vụ hoàn thành, thêm một nạn nhân được an toàn, thêm một gia đình không phải rơi lệ. Nhưng có lẽ với các anh, chẳng mong muốn nào hơn là không phải nhận thêm những tin báo sự việc đau lòng như thế.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, căn cứ kết quả mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ nhận hối lộ xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Vào ngày hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự đối với 3 bị can.
Tô Anh Dũng, sinh năm 1964 tại Nam Định, nghề nghiệp Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Hai. Phạm Trung Kiên, sinh năm 1981 tại Thái Bình, nghề nghiệp chuyên viên vụ trang thiết bị và công trình y tế, Bộ Y tế.
Vũ Anh Tuấn, sinh năm 1979 tại Nam Định, nghề nghiệp nguyên cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với ba bị can Tô Anh Dũng, Phạm Trung Kiên và Vũ Anh Tuấn.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 27 tháng 1 năm 2022, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an khởi tố vụ án nhận hối lộ để xét duyệt cấp phép.
Cho các công ty thực hiện chuyến bay đưa công dân Việt Nam từ nước ngoài về nước nhằm trục lợi cá nhân xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam cùng về tội nhận hối lộ theo quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự và lệnh khám xét đối với 4 bị can.
Nguyễn Thị Hương Lan, sinh năm 1974 tại Hà Nội, nghề nghiệp Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Đỗ Hoàng Tùng sinh năm 1980 tại Hà Nội, nghề nghiệp Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Lê Tuấn Anh, sinh năm 1982 tại Hưng Yên, nghề nghiệp, Chánh văn phòng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Lưu Tuấn Dũng, sinh năm 1987 tại Hà Nội.
Nghề nghiệp, Phó phòng Bảo hộ công dân, Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao. Ngày 25.
Tháng 3 năm 2022, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự đưa hối lộ.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội đưa hối lộ.
Theo quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự đối với Hoàng Diệu Mơ, sinh năm 1980 tại Quảng Bình.
Nghề nghiệp, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại du lịch và dịch vụ hàng không An Bình.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về việc triển khai đồng bộ lực lượng, phương tiện, biện pháp.
Kiên quyết phát hiện, đấu tranh xử lý nghiêm mọi hành vi vi phạm pháp luật, nhất là các hành vi đưa tin thất thiệt.
Không chính xác gây mất an ninh an toàn thị trường, góp phần đảm bảo thị trường chứng khoán, thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Hoạt động ổn định, lành mạnh, minh bạch, an toàn và phát triển bền vững.
Qua điều tra xác minh, các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an đã phát hiện đối tượng Đặng Như Quỳnh.
Sinh năm 1980, trú tại khu đô thị Green Bay, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đã có hành vi sử dụng mạng xã hội đăng tải các bài viết thông tin chưa được kiểm chứng về một số cá nhân doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực tài chính chứng khoán, bất động sản, trực tiếp xâm phạm đến quyền lợi ích hợp pháp của các cá nhân tổ chức nêu trên.
Có dấu hiệu tác động tiêu cực đến thị trường tài chính chứng khoán của nhà nước.
Vào ngày 12 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã tiến hành bắt khẩn cấp Đặng Như Quỳnh là đối tượng thực hiện tội phạm quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành các hoạt động điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Để xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.
Mọi hành vi đưa tin thất thiệt, không chính xác gây mất an ninh an toàn thị trường chứng khoán, thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Sẽ bị công an các đơn vị địa phương tiếp tục phát hiện, điều tra xử lý nghiêm minh trong thời gian tiếp theo.
Tiếp tục với thông tin về công tác triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ Y tế phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tổ chức lễ phát động hưởng ứng tuần lễ tiêm chủng.
Năm 2022 và phát động chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Quảng Ninh là địa phương đầu tiên trong cả nước tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi ngay sau lễ phát động.
Lễ phát động triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Và hưởng ứng tuần lễ tiêm chủng năm 2022 là sự kiện có ý nghĩa quan trọng với mục tiêu khẳng định thông điệp quyết tâm rất cao của Đảng.

thì nếu chúng ta triển khai tiêm cho nhóm tuổi lớp năm là moderna

Hiện nay, trên thế giới đã có 53 quốc gia tiến hành tiêm.
Và có kế hoạch tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đặc biệt là các nước phát triển.
Còn tại Việt Nam, hiện theo khảo sát có khoảng 30% phụ huynh.
Chưa đồng ý cho con tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Nhiều phụ huynh lo ngại tiêm vaccine có thể ảnh hưởng tới các vấn đề về gen, nội tiết, hệ sinh sản.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho biết điều này không xảy ra.
Chức năng của cái mRNA là chỉ gắn cái ribosome, sau đó tổng hợp xong cái protein là nó hết chức năng.
Và nó sẽ được các cái enzym của tế bào nó tiêu hủy.
Nó không xâm nhập vào nhân tế bào.
Cho nên về mặt lý thuyết chúng ta thấy là không có tác động.
Đến cái hệ nhân.
Của tế bào chúng ta vì nó không vào nhân.
Nó chỉ có ở cái tế bào chất nhờ gắn vào một cái thành phần là ribosome.
Tổng hợp lên một cái protein để mà tạo thành kháng nguyên và kích hoạt hệ thống miễn dịch.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo nếu trẻ đang mắc các bệnh đường hô hấp.
Sức khỏe không ổn định cũng không nên tiêm vội.
Sau khi tiêm, các mốc quan trọng cần theo dõi là 30 phút tại nơi tiêm chủng.
Tiếng sau tiêm, 7 ngày và 28 ngày sau tiêm.
Để đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Ngành y tế đã tiến hành tập huấn an toàn tiêm chủng.
Cho trẻ ở độ tuổi 5 đến dưới 12 tuổi.
Và hướng dẫn các địa phương xây dựng kế hoạch chi tiết tổ chức các địa điểm tiêm chủng.
Từ ngày 23, 28 tháng 3 đã có cái chỉ đạo trên toàn quốc xây dựng các cái kế hoạch.
Và rà soát một cách đầy đủ từ việc rà soát đối tượng.
Kiểm tra các cái điểm tiêm chủng.
Cũng như vật tư tiêu hao và tiến hành tiêm chủng.
Và đợt này nó đồng bộ, không phải chỉ có ngành y tế.
Mà các tổ chức chính trị xã hội đều cùng hỗ trợ vào.
Bên cạnh hệ thống điều trị và dự phòng.
Trong số gần 12 triệu trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Thuộc đối tượng tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đã có khoảng 3,6 triệu trẻ mắc covid mười chín.
Số trẻ đã mắc sẽ tiêm vaccine sau khi khỏi bệnh 3 tháng.
Việc tiêm đủ hai mũi cho trẻ đủ điều kiện.
Sẽ được ngành y tế thực hiện từ nay cho đến cuối quý 2 năm 2022.
Vào ngày 13 tháng 4, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã ra quân.
Lập lại trật tự đô thị, xử lý nghiêm nhiều bãi.
Trông giữ phương tiện trái phép trên địa bàn.
Và ngay trong ngày đầu ra quân, lực lượng chức năng đã tiến hành.
Lập biên bản với nhiều phương tiện dừng đỗ sai quy định.
Đỗ xe quá diện tích hoặc là còn nhiều bãi đỗ xe đã hết hạn giấy phép.
Nhưng vẫn ngang nhiên hoạt động.
Ngã tư Lý Thường Kiệt, Bà Triệu.
Thời điểm lực lượng chức năng kiểm tra bãi đỗ xe này.
Hàng loạt các phương tiện dừng đỗ cả trên vỉa hè.
Và khu vực có vạch kẻ được coi là cho phép dừng đỗ.
Tuy nhiên, khi công an làm việc với nhân viên trông giữ xe tại đây.
Thì giấy phép trông xe đã hết hạn.

thường ở đây thì mỗi xe đỗ này tiền thu thì như thế nào ạ
Đang vi phạm là 140 mét. Mấy tháng bọn em này có cái giấy này mà chị. Chiều em lên.
Phường Trần Đạo em lấy cho. Thường ở đây thì mỗi xe đỗ này tiền thu thì như thế nào ạ? Đây tính theo tiếng. Bao nhiêu tiền một tiếng ạ?
9.000 mấy trăm đồng.
Kiểm tra 6 điểm trông giữ phương tiện tại các phường Hàng Trống, Tràng Tiền, Hàng Bạc.
Công an quận Hoàn Kiếm đã lập biên bản 4 điểm trông giữ phương tiện sai phép.
Có hành vi chiếm dụng lòng đường hè phố.
Trong đó có những.
Điểm đã tái phạm đến lần thứ hai.
Chúng tôi sẽ thường xuyên tăng cường tuần tra kiểm soát.
Để kiểm tra cái việc chấp hành thực hiện.
Theo đúng giấy phép và sơ đồ đã được cấp trong xe.
Đối với những bãi đỗ xe liên tiếp có những vi phạm.
Thì chúng tôi sẽ kiến nghị với tham mưu với cơ quan.
Chức năng có thẩm quyền để thu hồi giấy phép.
Tại một số tuyến phố, biển cấm dừng đỗ cũng chỉ để cho vui.
Bởi ngay dưới biển cấm, hàng dãy xe cũng được đỗ ngang nhiên như thế này.
Thông báo với bạn nhé là bạn dừng đỗ ở đây là có khu vực.
Là có biển báo cấm đỗ xe nhá. Vâng vâng. Xe của bạn đây là mình đỗ sau biển là mình vi phạm nhé. Vâng vâng.
xe của bạn đây là mình đỗ sau biển
hiện tại là em đi cà phê ở đây với bạn
Và cũng không rõ biển cấm dừng cấm đỗ ở đây.
Cái lỗi này thì bản thân em nhận thức được lỗi này lỗi sai của em.
Và cũng không thiếu các trường hợp vô tư đỗ xe lên vỉa hè.
Thì nhân viên quán họ bảo em để trên này.
Thì mình cũng chỉ.
Biết để lên thôi.
Vì em bảo em đỗ chỗ khác thì họ bảo là.
Để lên đây.
Thì mình cũng chỉ làm theo thôi.
Các lực lượng vẫn tiếp tục duy trì từ cấp quận đến cấp phường.
Thực hiện duy trì giải quyết tốt các trật tự giao thông đô thị trên địa bàn.
Chủ yếu trọng tâm vào các lỗi vi phạm về các bãi xe.
Và các phương tiện dừng đỗ phương tiện sai quy định trên vỉa hè lòng đường.
Gây cản trở giao thông.
Và đặc biệt đã xử lý một số các bãi xe để quá diện tích.
Và không có vùng cấm.
Và thực hiện theo đúng quy định của thành phố giao.
Theo Công an quận Hoàn Kiếm, kết quả xử lý trật tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 14 tháng 4.
Tổng số xử lý là 343 trường hợp.
Phạt hơn 210 triệu đồng.
Trong đó vi phạm về trật tự an toàn giao thông là 207 trường hợp.
Phạt hơn 100 triệu đồng.
Để giữ vững kỷ cương trong lĩnh vực này.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tăng cường kiểm tra và xử lý nghiêm vi phạm.
Từng bước xóa bỏ các bãi giữ xe không phép, trái phép.
Lại sự văn minh, trật tự, an toàn cho các khu vực đô thị trên địa bàn thủ đô.